Một hành khách trú tại tỉnh Hải Dương bị cấm bay trong thời gian 9 tháng bắt đầu từ ngày mai, thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam.
Nguyên nhân là bởi hành khách này đã cố tình hút thuốc trên chuyến bay VJ134 ngày 29 tháng 6, mặc dù đã được tiếp viên nhắc nhở.
Cảng vụ hàng không miền Bắc đã ra quyết định xử phạt hành chính bằng hình thức phạt tiền nhưng hành khách này không chấp hành.
Cục Hàng không yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam và nước ngoài khai thác tại Việt Nam không vận chuyển người này.
Trên các chuyến bay nội địa và quốc tế xuất phát từ Việt Nam trong thời hạn bị cấm bay.